Đó là nền tảng kinh tế với mức tăng trưởng khả quan, vững chắc. Việt Nam đã đang ở trong cái giai đoạn mà bùng nổ về phát triển công nghiệp. Nhờ vào cái việc mà chuyển dịch các cái nhà máy từ Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc sang Việt Nam. Và rõ ràng là chúng ta hiện tại đang là tâm điểm của cái việc thu hút và đầu tư công nghiệp trên thế giới. Đầu năm 2019, thị trường bất động sản đang chứng kiến xu hướng chuyển dịch đầu tư từ nước ngoài vào Việt Nam.
Riêng trong quý 1 năm 2019, Việt Nam đã thu hút 1,1 tỷ đô la vốn FDI vào lĩnh vực bất động sản.
Số vốn này tăng 36% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguồn tiền đang đổ vào hai lĩnh vực chính là bất động sản công nghiệp và dùng để mua bán và sáp nhập M&A các dự án.
Qua trao đổi, nhiều chuyên gia trong lĩnh vực kinh tế, tài chính, bất động sản đều có chung quan điểm.
Bệ đỡ cho bất động sản công nghiệp Việt Nam cất cánh được xác lập bởi nhiều yếu tố quan trọng.
Yếu tố đầu tiên phải kể đến đó là Việt Nam đã và đang tiếp tục tham gia vào nhiều hiệp định thương mại tự do.
Với vị thế địa lý thuận lợi, Việt Nam là điểm trung chuyển hàng hóa nhập khẩu từ các nước châu Á.
Qua cảng Cát Lái và hàng xuất khẩu sang Mỹ và EU qua khu vực cảng Cái Mép, Thị Vải.
Một yếu tố rất quan trọng đó là môi trường đầu tư của Việt Nam đang nỗ lực đổi mới và ngày càng hoàn thiện.
Những thay đổi về cải cách thủ tục hành chính, thủ tục hải quan, tháo gỡ vướng mắc cho doanh nghiệp.
Trong việc thông quan hàng hóa, góp phần đẩy mạnh hoạt động đầu tư nước ngoài. Đấy là tất cả những cái cơ hội mà đặt ra chúng ta phải phát triển.
một yếu tố rất quan trọng đó là môi trường đầu tư của việt nam đang nỗ lực đổi mới và ngày càng hoàn thiện
Theo khảo sát, hiện Việt Nam có chi phí sản xuất thấp dưới 1 đô la một giờ, thấp nhất trong ASEAN và thấp hơn Trung Quốc.
Chi phí lao động trung bình ước tính thấp hơn 43% so với Thái Lan và thấp hơn 10% so với Indonesia.
Đặc biệt, xét về mức lợi nhuận trên chi phí và lợi nhuận trên tiền mặt.
Lợi nhuận thu được từ việc phát triển bất động sản công nghiệp tại Việt Nam có thể đạt từ 11 đến 12%. Đây là mức lợi nhuận cao nhất trong khu vực. Hoạt động của các doanh nghiệp đã có thâm niên trên thị trường đang rất thuận lợi.
Của VIASA thì cái tốc độ thu hút tương đối tốt. Đến nay thì tổng vốn đầu tư giải ngân tại khu công nghiệp của VIASA độ khoảng hơn 13 tỷ đô. Đấy cũng là trên gần chục khu công nghiệp đã đang đầu tư. Thế còn lại hai ba khu đang chuẩn bị đầu tư. Đấy là một cái lượng vốn, cái tỷ suất sử dụng trên đất, đồng vốn đầu tư trên đất là rất cao. Với bất động sản Việt Nam thì một trong những cái phân khúc mà có thể chúng ta ít được nói tới nhưng là một cái phân khúc mà đang có sự tăng trưởng rất là nhanh là phân khúc bất động sản công nghiệp.
Bất động sản công nghiệp thì thông thường là tập trung ở rất nhiều các địa phương khác nhau bên cạnh Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất động sản công nghiệp không phải chỉ mới phát triển gần đây.
Chúng ta đã có rất là nhiều các khu công nghiệp đã phát triển trong vòng 20 năm qua rồi.
Tuy nhiên khoảng 2 năm trở lại đây thì chúng tôi cũng làm việc rất là nhiều với các cái đơn vị, các cái nhà máy, các cái doanh nghiệp cần thuê cái kho xưởng hay là thuê đất để xây nhà máy.
Những cái yêu cầu về tìm kiếm vị trí và đầu tư đang tăng lên rất là nhanh trong vòng 2 năm qua.
Một yếu tố được nhiều chuyên gia, doanh nghiệp trong nước và nước ngoài nhắc đến, đó là sự dịch chuyển cơ sở sản xuất của các doanh nghiệp nước ngoài tại Trung Quốc.

Doanh nghiệp Trung Quốc sang các nước khác, trong đó có Việt Nam, trước những tác động khó lường của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Những lý do khiến cho thị trường miền Bắc phát triển mạnh, điều đầu tiên phải kể đến là phát triển hạ tầng.
Hệ thống đường bộ đã phát triển vượt bậc trong suốt những năm qua, tạo điều kiện cho vận chuyển hàng hóa.
Bên cạnh đó, làn sóng dịch chuyển công xưởng từ Trung Quốc đang diễn ra mạnh hơn bởi tác động của chiến tranh thương mại Mỹ-Trung.
Tốc độ công xưởng vào Việt Nam đang diễn ra ngày càng nhanh bởi tác động này. Những yếu tố đó khiến cho bất động sản công nghiệp hấp dẫn hơn trong.
Với những hướng đi mạnh dạn, đổi mới và có trách nhiệm, kinh tế xã hội của không ít địa phương đã thay đổi khi có định hướng mang tính bền vững trong phát triển khu công nghiệp, bất động sản công nghiệp.
Đối với tỉnh Hà Nam thì cái gọi là bất động sản công nghiệp hay gọi là khu công nghiệp là một cái yếu tố rất quan trọng để dịch chuyển cái cơ cấu của tỉnh theo cái hướng hiện đại.
Hiện nay thì cái cơ cấu kinh tế của tỉnh 60,3% là công nghiệp và xây dựng.
Để thu hút cái bất động sản công nghiệp thì tỉnh Hà Nam có một cái chiến lược rất là rõ ràng.
Đó là nhất, chúng tôi thu hút các dành hẳn cái khu đại học Nam Cao với cái tổng diện tích là trên 1.000 hecta để thu hút các cái trường đại học lớn từ Hà Nội di chuyển về.
Đây là cái nguồn, cái cơ sở đào tạo để cung cấp nguồn nhân lực cho các cái khu nghiệp.
Thứ hai là chúng tôi thu hút các cơ sở y tế có uy tín, chất lượng.
Như bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện Việt Đức.
Đây có thể nói là biến Hà Nam thành một cái trung tâm y tế chất lượng cao, phục vụ nhân dân, đồng thời phục vụ tốt nhất cho cái nhu cầu khám chữa bệnh của người lao động trong cái khu nghiệp.
Sóc Trăng là một địa phương còn rất nhiều khó khăn.
Xác định rõ mục tiêu thu hút đầu tư khu công nghiệp để tạo nên những thay đổi căn bản cho kinh tế xã hội.
Các dự án đầu tư hạ tầng khu công nghiệp cũng như các dự án đầu tư thứ cấp trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng đều đang được hưởng những ưu đãi đầu tư cao nhất về thuế, về đất đai.
Theo quy hoạch tụi tôi có 5 khu công nghiệp.
Hiện giờ thì một khu công nghiệp đã đi vào hoạt động, đã lấp đầy đi vào hoạt động.
Khu công nghiệp còn lại thì được quy hoạch dọc theo cái tuyến Nam sông Hậu, có cái điều kiện vị trí thuận lợi về giao thông đi bộ.
Thì trong cái giai đoạn quy hoạch là từ nay cho đến năm.
Thì tỉnh đang tập trung một số cái công tác chuẩn bị để thu hút đầu tư, nhất là về đầu tư hạ tầng của các 4 khu công nghiệp này.
Trong đó thì quan tâm hiện nay tỉnh đang quan tâm là công tác quy hoạch và thực hiện cái công tác khảo sát cũng như là lập cái phương án đền bù giải phóng mặt bằng, tạo cái quỹ đất để thu hút các dự án đầu tư hạ tầng về công nghiệp. Bất động sản công nghiệp Việt Nam bước vào giai đoạn phát triển mạnh nên những khó khăn, vướng mắc, những hạn chế liên quan đến chính sách đất đai, vốn, hạ tầng, chi phí logistics là không thể tránh khỏi. Đặc biệt, ngành công nghiệp.

tạo ra một cái quỹ đất để thu hút các dự án để thu hút các dự án
Hướng tới những lĩnh vực ngành nghề xanh, có hàm lượng khoa học, công nghệ cao, đáp ứng yêu cầu của dòng vốn đầu tư đến từ những nhà sản xuất lớn, thế hệ khách hàng mới có yêu cầu cao.
Có như vậy, hướng đi của bất động sản công nghiệp mới trở nên bền vững, nâng cao tỷ lệ đóng góp vào GDP của các khu công nghiệp, khu chế xuất.